Những ngày qua, các siêu thị đồng loạt giảm giá thịt lợn. Hiệp hội chăn nuôi thì tổ chức nhiều điểm bán thịt lợn với mức giá rẻ cho bà con.
Ngân hàng khoanh nợ giãn nợ, còn người chăn nuôi thì giảm đàn. Đó là những giải pháp được thực hiện đồng thời trong công cuộc giải cứu thịt lợn.
Tuy nhiên cũng lúc này đã xuất hiện nỗi lo, có thể vài tháng nữa giá lợn hơi sẽ tăng mạnh trở lại do khan hiếm nguồn cung.
Vậy liệu vấn đề này có là điều đáng lo ngại?
Đập bỏ chuồng, giảm đàn nái và nuôi cả lợn con vì không bán được giống.
Đây là những giải pháp mà những người nuôi lợn ở Đồng Nai đã thực hiện vài tháng nay để tự cứu lấy mình khi giá thịt lợn rất mạnh. Thì bây giờ chỉ có giảm đàn thôi chứ ngoài ra thì chưa có cái gì. Heo thì.
Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn, đơn vị sở hữu đàn lợn lớn, cũng không tránh khỏi tình trạng trên.
Nếu như trước đây, bình quân mỗi tháng công ty bán ra 5.000.

mười tám con lợn giống
Thì vài tháng nay người chăn nuôi không mua giống nữa, mỗi tháng nhiều lắm cũng chỉ bán được 3.000 con.